Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đoàn khóa 11.
Kiện toàn Ban chấp hành, bầu chức danh Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương dự và phát biểu tại hội nghị.
Với số phiếu tín nhiệm cao, đồng chí Nguyễn Anh Tuấn đã được bầu giữ chức Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, đồng chí Nguyễn Anh Tuấn đã tham gia công tác đoàn nhiều năm.
Đã trải qua nhiều công việc, vị trí khác nhau, có quá trình phấn đấu tốt.
Mong muốn đồng chí Nguyễn Anh Tuấn cùng với Ban Bí thư, Ban Thường vụ, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn có sự nỗ lực lớn hơn.
Kế thừa được những kết quả tốt của thế hệ đi trước để tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng giao phó, xứng đáng là dự bị tin cậy của Đảng.